Ubnd thành phố Đà Nẵng vừa ban hành kế hoạch thực hiện đề án giáo dục hướng nghiệp và định hướng phân luồng học sinh trong giáo dục phổ thông.
Giai đoạn từ năm 2019 đến năm 2025 trên địa bàn.
Theo đó, kế hoạch đặt mục tiêu đến năm 2020 có khoảng 50% trường trung học cơ sở, 50% trường trung học phổ thông tại thành phố Đà Nẵng.
Có chương trình giáo dục hướng nghiệp gắn với hoạt động sản xuất, kinh doanh, dịch vụ của địa phương.
Và có giáo viên kiêm nhiệm làm nhiệm vụ tư vấn hướng nghiệp, đáp ứng yêu cầu về chuyên môn, nghiệp vụ.
Đến năm 2025, Đà Nẵng phấn đấu 100% trường trung học cơ sở và trung học phổ thông có chương trình giáo dục hướng nghiệp.
Gắn với sản xuất kinh doanh dịch vụ của địa phương và có giáo viên kiêm nhiệm làm nhiệm vụ tư vấn hướng nghiệp, đáp ứng yêu cầu về chuyên môn nghiệp vụ.